Trong suốt 3 năm qua, cho đến thời điểm này, được sự quan tâm ủng hộ của Ủy ban Nhân dân, huyện ủy Trực Ninh luôn quan tâm song hành cùng nhà máy, tháo gỡ những khó khăn và giúp đỡ tạo điều kiện cho doanh nghiệp thực hiện các dự án đầu tư trên địa bàn huyện. 在 我 们 竹林县这里，有当 地 的政 府 机关来 协 助，所以我 们 在这 里 这 3年都做 规 模， 就 是 有他 们 提供 这些的协 助 帮 忙， 所以 才。
Thời gian qua, Trực Ninh đã chủ động quy hoạch và đầu tư hoàn thiện kết cấu hạ tầng 3 cụm công nghiệp có tổng diện tích gần 50 ha với vốn đầu tư xây dựng trên 48 tỷ đồng. Chúng tôi đã tham mưu cho huyện ủy ban huyện liên quan đến về quy hoạch hoàn thiện.
Toàn bộ cái phần quy hoạch, đặc biệt đến liên quan đến về phát triển cơ sở hạ tầng, hệ thống giao thông thuận lợi cho cái việc mà thu hút rồi là đầu tư trên địa bàn huyện.
Bên cạnh đó, huyện cũng tập trung khôi phục phát triển bền vững 9 làng nghề tiểu thủ công nghiệp.
Tận dụng các chương trình khuyến công của tỉnh, địa phương đã giúp được rất nhiều gia đình nâng cao giá trị sản xuất.
Nhờ những dự án như vậy, anh Tăng mua được 5 máy khắc gỗ CNC.
Công suất làm việc tăng gấp đôi ba lần.
Hiện tại xưởng nhà anh có 40 nhân công với mức lương giao động từ 4 đến 8 triệu đồng.
Địa phương như Ủy ban huyện với Sở Công Thương nhiều đã giúp mình.
Thứ nhất là có vay vốn này, tạo mặt bằng này.
Thứ hai nữa là tạo giáo dục giúp mình mua máy để hỗ trợ mình mua máy.
Với các mình đi hội chợ trước là vẫn có hỗ trợ.
Còn với anh Hướng.
Từ những chính sách ưu tiên phát triển làng nghề, nhà anh thời gian qua đã mở thêm nhiều xưởng sản xuất trên địa bàn.
Hiện tại số lượng nhân công đã lên đến 70 người.
Sản xuất công việc đều trong năm.
Lúc nào mà gia đình mà có cần về vay vốn ngân hàng thì các chú tạo điều kiện rất là tốt.
Phối hợp với Sở Công Thương, rồi là các cái ngành chức năng của tỉnh và các cái phòng ban của huyện.
Tăng cường cái triển khai các cái đề án khuyến công.
Bằng nguồn vốn.
Của tỉnh, của huyện xuống các cái xã, thị trấn trên địa bàn huyện.
Qua đó thì sẽ lựa chọn ra các mô hình tiêu biểu để hỗ trợ về mặt kinh phí.
Một phần kinh phí giúp cho các chủ đầu tư hoặc các hộ cơ sở.
Với những cách làm linh hoạt, trong năm 2018, huyện Trực Ninh đã thu hút được 5 dự án đầu tư trực tiếp từ nước ngoài.
Về các xã thị trấn là Trực Thái, Trung Đông, Cát Thành, Cổ Lễ với tổng mức đầu tư gần 37 triệu USD.
Sưởng Ninh đã có một cái quy hoạch từ nay cho đến năm 2000.
Một cái khu công nghiệp của Niêm Hải, xã Niêm Hải, một cái cụm công nghiệp nữa ở Trực Nội.
Một cái cụm công nghiệp nữa Trực Đái.
Để rồi là làm sao đấy, tức là cái công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp và cái làng nghề tiếp tục phát triển.
Năm 2018, giá trị sản xuất công nghiệp, tiểu thủ công nghiệp của Trực Ninh đạt 6.203 tỷ đồng.
Năm 2019, huyện phấn đấu nâng giá trị này lên 7.070 tỷ đồng, đưa kim ngạch xuất khẩu đạt 180 triệu USD.
năm hai nghìn mười chín giá trị sản xuất công nghiệp tiểu thủ công nghiệp của trực đại